Rút tiền mặt vượt mức quy định phải đăng ký trước, bắt buộc phải dán nhãn năng lượng đối với xe máy.
Sẽ truy thu tiền lương trốn đóng bảo hiểm xã hội là những chính sách quan trọng có hiệu lực trong tháng 4 năm 2020.
Theo thông tư 13 của Bộ Tài chính quy định quản lý thu chi bằng tiền mặt qua hệ thống kho bạc nhà nước có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4.
Các đơn vị sử dụng ngân sách thực hiện giao dịch rút tiền mặt với kho bạc nhà nước cấp tỉnh từ 200 triệu đồng trở lên.
Và 100 triệu đồng trở lên với cấp huyện phải đăng ký với kho bạc nhà nước nơi mở tài khoản trước ít nhất một ngày làm việc.
Đối với các đơn vị sử dụng ngân sách khi giao dịch với kho bạc nhà nước cấp huyện có nhu cầu thanh toán bằng tiền mặt.
Từ 1 tỷ đồng trở lên trong một lần thanh toán thì thực hiện rút tiền mặt tại ngân hàng thương mại nơi kho bạc cấp huyện mở tài khoản.
Quyết định 04 năm 2017 của Thủ tướng về danh mục phương tiện, thiết bị phải dán nhãn năng lượng.
Áp dụng mức hiệu suất năng lượng tối.
Thiểu và lộ trình thực hiện có hiệu lực từ ngày 25 tháng 4.
Nhóm phương tiện trong danh mục gồm xe mô tô, xe gắn máy, xe ô tô loại 9 chỗ trở xuống.
Việc dán nhãn năng lượng tự nguyện được thực hiện đối với xe mô tô, xe gắn máy đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Ô tô loại trên 7 đến 9 chỗ đến hết ngày 31 tháng 12.
Dán nhãn năng lượng bắt buộc đối với xe mô tô, xe gắn máy được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Ô tô loại 7 chỗ trở xuống.
Và ô tô trên 7 chỗ đến 9 chỗ từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thông tư 09/2017 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định việc tổ chức thực hiện chương trình đào tạo trình độ trung cấp.
Trình độ cao đẳng theo niên chế hoặc theo phương thức tích lũy mô đun hoặc tín chỉ.
Quy chế kiểm tra, thi, xét công nhận tốt nghiệp có hiệu lực từ ngày 26 tháng 4.
Theo đó, sinh viên học trung cấp cao đẳng theo niên chế hoặc theo phương thức tích lũy mô đun.
Hoặc tín chỉ nhờ thi hộ và người học thi hộ sẽ bị đình chỉ học tập một năm với lần vi phạm thứ nhất.
Và buộc thôi học với lần vi phạm thứ hai.
Trường hợp tổ chức thi, kiểm tra thi hộ sẽ bị buộc thôi học ngay từ lần vi phạm thứ nhất.
Chép bài kiểm tra, bài thi của người khác, những bài kiểm tra bài thi đã có kết luận là giống nhau thì sẽ xử lý như nhau.
Nếu người học bị xử lý có đủ bằng chứng chứng minh mình bị sao chép trước khi nộp bài.
Thì được hiệu trưởng xem xét giảm từ mức kỷ luật cảnh.
Cáo xuống mức khiển trách. Nếu bị sao chép sau khi nộp bài thì không bị xử lý.
Từ ngày hôm nay mùng 2 tháng 4, thông tư 37 của Bộ Quốc phòng hướng dẫn quản lý thu chi bảo hiểm xã hội.
Bắt buộc trong Bộ Quốc phòng sẽ có hiệu lực.
Theo đó, người lao động sử dụng lao động sẽ bị truy thu, truy đóng tiền lương tháng.
Đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trong trường hợp sau.
Điều chỉnh tăng tiền lương tháng đã đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Đóng bù thời gian chưa đóng của người lao động.
Việc ở nước ngoài theo hợp đồng lao động, trốn đóng, chậm đóng.
Chiếm dụng tiền bảo hiểm xã hội của người lao động.
Thông tư này cũng hướng dẫn không tính lãi chậm đóng đối với tiền truy thu.
Như trường hợp điều chỉnh tăng tiền lương và đóng bù thời gian chờ đóng.
Từ ngày 14 tháng 4 tới đây, thông tư 42 năm 2017 của Bộ Quốc phòng có hiệu lực.
Quy định rõ thí sinh chỉ được đăng ký một nguyện vọng một.
Nguyện vọng cao nhất vào trường trong quân đội ngay khi làm hồ sơ tuyển.
Trường có nhiều ngành đào tạo, thí sinh chỉ được đăng ký dự tuyển vào một ngành.
Thông tư nêu rõ, các trường quân đội chỉ xét tuyển đối với thí sinh đăng ký nguyện vọng 1.
Thí sinh đã tham gia sơ tuyển vào các trường thuộc Bộ Công an.
Thì không tham gia sơ tuyển vào các trường thuộc Bộ Quốc phòng.
Thông tư số 19/2017 Bộ Tài chính về việc quyết toán kinh phí ngân sách công tác quản lý nhà nước.
Trong việc thi hành pháp luật, xử lý các vi phạm hành chính và bắt đầu có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4.
Thông tư này quy định.
Với cán bộ công chức làm công tác kiểm tra, đánh giá tài liệu, văn bản trong hồ sơ xử phạt.
Phạm vi rộng, có ảnh hưởng đến nhiều đối tượng sẽ được hỗ trợ tối đa là 500.000 đồng trên một hồ sơ.